Chiều mùng 2 tháng 11 tại trụ sở Chính phủ, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã gặp mặt đoàn đại biểu cháu ngoan Bác Hồ tỉnh Bình Dương.
Nhân dịp Đại hội Cháu ngoan Bác Hồ tỉnh Bình Dương lần thứ 22 năm 2023.
Biểu dương những thành tích đội viên thiếu nhi tỉnh Bình Dương đã đạt được trong thời gian qua.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đánh giá cao những tấm gương sáng, giàu nghị lực của đại biểu cháu ngoan Bác Hồ.
Các cháu đều là học sinh giỏi, chỉ huy đội giỏi, dũng sĩ nghìn việc tốt, tích cực trong các hoạt động.
Và biết yêu thương chia sẻ với những bạn có hoàn cảnh khó khăn.
Cùng với đó là tấm gương của các anh chị phụ trách hoạt động đoàn đội đầy tâm huyết, sáng tạo.
Trong xây dựng và nâng cao chất lượng hoạt động đoàn đội tại địa phương, đơn vị.
Phó Thủ tướng mong muốn các đại biểu cháu ngoan Bác Hồ luôn yêu thương gia đình, bạn bè.
Thầy cô và mọi người xung quanh, khắc ghi và thực hiện tốt 5 điều Bác Hồ dạy.
Tuổi nhỏ làm việc nhỏ, dám ước mơ, dám sáng tạo.